Ngày hôm nay 6 tháng 5, tỉnh Ninh Bình tiếp tục tiếp nhận và cách ly y tế tập trung 81 công dân Việt Nam.
Từ một số quốc gia thuộc châu Âu về nước.
Đa phần các công dân đang sinh sống, học tập và lao động tại Pháp.
Ngay sau khi tiếp nhận, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Ninh Bình phối hợp với Trung tâm Y tế thành phố Ninh Bình.
Trung đoàn 855 cùng các đơn vị liên quan khám sàng lọc, lấy mẫu xét nghiệm và sắp xếp các công dân cách ly.
Tại nhiều khu vực thuộc trung đoàn tùy theo thể trạng và dịch tễ.